Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã họp khẩn với các địa phương về việc triển khai giải pháp ứng phó với cơn bão Bolaven, cơn bão số 1 trong năm 2015.
Tại cuộc họp, UBND tỉnh đã phát lệnh cấm tàu thuyền ra khơi trên toàn địa bàn từ 10 giờ ngày hôm nay, ngày 3 tháng 1.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận, để ứng phó với bão số 1.
Đơn vị đã thông báo cho các phương tiện hoạt động trên biển biết tin về hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Tính đến 7 giờ ngày 3 tháng 1, tổng số tàu thuyền của ngư dân trong tỉnh đang hoạt động trên biển có 1.551 chiếc với 7.969 lao động.
Trong đó tàu đánh bắt xa bờ là 147 chiếc.
Hiện nay còn 634 tàu thuộc thị xã La Di đang đánh bắt trên biển chưa liên lạc được.
Đồn biên phòng Phước Lộc, thị xã La Di đã cử cán bộ đến từng nhà dân yêu cầu kết nối thông tin, hướng dẫn di chuyển phòng tránh bão.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm lệnh cấm biển.
Không cho tàu thuyền ra khơi, bằng mọi cách kêu gọi tàu thuyền vào bờ.
Thông báo hướng dẫn tàu thuyền vào nơi trú tránh an toàn.
Nhằm hạn chế thiệt hại khi bão đổ bộ gây gió mạnh, sóng lớn, kết hợp mưa to gây lũ và xả lũ các hồ.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo tiếp tục chằng chống nhà cửa, kho tàng, công sở, trường học, bệnh viện.
Chặt tỉa cây xanh, biển quảng cáo, pano, bảo đảm an toàn trước khi bão đổ bộ.
Đồng thời ra soát phương án, kế hoạch sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm, các vùng trũng, ngập lụt, sạt lở.
Ngành chức năng kiểm tra, hướng dẫn giao thông tại các khu vực ngập lụt, sạt lở.
Hướng dẫn người dân triển khai biện pháp giảm thiệt hại đối với sản xuất nông nghiệp.